Trong bối cảnh còn nhiều khó khăn, năm 2020, ngành thủy sản đặt mục tiêu giữ vững diện tích nuôi trồng thủy sản và sản lượng khai thác.
Trong đó chuyển dần sang nuôi trồng nâng cao giá trị. Mục tiêu kim ngạch xuất khẩu thủy sản đạt khoảng 10 tỷ đô la Mỹ, tăng 116,3% so với năm.
Nhiệm vụ trong thời gian tới, ngành thủy sản đặt ra là tiếp tục triển khai luật thủy sản năm 2017, sản xuất theo hướng tái cơ cấu ngành thủy sản.
Cụ thể, diện tích nuôi trồng thủy sản cần giữ ổn định. Tổng sản lượng thủy sản trong đó giảm dần sản lượng khai thác, tăng sản lượng nuôi trồng.
Và triển khai các giải pháp để tăng giá trị đối với cả sản lượng nuôi và khai thác, để tăng giá trị sản xuất đối với sản phẩm thủy sản, đáp ứng mục tiêu tăng trưởng.
Với mục tiêu xuất khẩu đạt 10 tỷ đô la Mỹ tại hội nghị tổng kết năm 2019 và triển khai kế hoạch năm 2020 của Tổng cục Thủy sản.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, để hoàn thành mục tiêu trên, cần có sự đồng bộ của cả chuỗi giá trị.
Từ khâu khai thác và sản xuất nguyên liệu đến chế biến và tổ chức thị trường.
Trong đó, khai thác sản xuất nguyên liệu phải bảo đảm quy trình sạch, tuân thủ các tiêu chuẩn về chất lượng đầu vào.
Khâu chế biến phải đổi mới quy trình công nghệ, quản trị nhằm giảm giá thành và nối dài chuỗi giá trị.
Đối với tổ chức thị trường, ngoài duy trì các thị trường truyền thống, các doanh nghiệp và hiệp hội cần mở rộng xuất khẩu sang các thị trường mới nhiều tiềm năng.